Đi kèm với đó là một số chủ trương chính sách hỗ trợ cho những người tiên phong làm nòng cốt để tạo thành phong trào sâu rộng trong nông dân.
Nhờ đó đã có một số mô hình ứng dụng công nghệ cao mới rất thành công.
Cụ thể như cơ sở Úc Nay, từ nền tảng có sẵn của hơn 20 năm kinh nghiệm ươm giống.
Nên khi được hướng dẫn áp dụng công nghệ cao vào sản xuất thì ngay lập tức đạt kết quả rất khả quan.
Trước kia thì mình làm theo kiểu truyền thống.
Làm cái nhà lưới bình thường vậy đó, không có.
Sau này được tỉnh hỗ trợ cái mô hình công nghệ cao mình mới được hỗ trợ được như tỉnh hỗ trợ cái màng, cái giàn buông sương, cái giàn quạt, cái giàn để khai, cái máy gieo hạt, cái máy dập vỉ.
Thì cái đó là được tỉnh hỗ trợ.
Thì cái đó tỉnh hỗ trợ mà trên cái cơ sở mình là trị giá nó 1 tỷ 472 triệu.
Tỉnh hỗ trợ.
Một điển hình khác thể hiện sự gắn kết chặt chẽ giữa những định hướng đúng đắn của chính quyền địa phương.
Và sự đồng thuận của người dân là dự án khôi phục và phát triển giống xoài thơm Vĩnh Hòa.
Từ thực tế, do cách trồng kiểu tự phát, chăm sóc kiểu truyền thống.
Nên tuổi thọ cây thấp, ảnh hưởng đến năng suất, chất lượng, dẫn đến giá cả không ổn định.
Nhưng từ khi có dự án vào, giống xoài thơm Vĩnh Hòa đã có nhiều thay đổi theo chiều hướng tích cực.
Cụ thể, dự án đã hỗ trợ cho 22 hộ nông dân 630 cây xoài.
Dự án đã hướng dẫn kỹ thuật cấy ghép, tạo giống cũng như kỹ thuật chăm sóc cho 840 cây xoài.
Do người dân trồng tự phát trên diện tích 3 hecta còn lại.
Ngoài ra, Ủy ban Nhân dân xã đã vận động nông dân thành lập một tổ hợp tác sản xuất xoài thơm Vĩnh Hòa.
Qua đây đã mang lại kết quả rất thiết thực.
Cái thứ nhất là ngày xưa người ta trồng hạt, trồng phân tán, không có tập trung.
Có nghĩa như là sau khi mà có cái dự án rồi thì thí nghiệm Sở Khoa học Công nghệ, Trung tâm Khuyến nông tỉnh.
Là người ta sẽ góp bo cho mình.
Bị gì hạn chế cái thời gian sinh trưởng. Rồi trước đây là cái xoài nó tới 5 năm mới có trái.
Nhưng mà hiện nay 3 năm là có trái.
Thì cho nên là từ cái chỗ mà người ta ghép bo đó rồi nó giảm cái thời gian sinh trưởng của nó.
Thời gian cho trái của nó.
Thì cho nên cái đó là một cái thuận lợi thứ nhất.
Cái thuận lợi thứ hai là từ 2013 đến nay thì giữa 20, 30, 40 rồi 50 ngàn trên đồng trên kilo.
Rồi cái thuận lợi thứ ba nữa đó, hiện nay là phòng kinh tế Sở Khoa học Công nghệ.
Mới là tập huấn cho mình là cái thương hiệu.
Đó, thương hiệu rồi là phải có logo để mình quảng bá cái thương hiệu của mình trong siêu thị.
Trong có mắt, phải không? Rồi trong.
Trong tỉnh và cả nước nói chung.
Rồi cái thứ tư nữa, địa phương rất là quan tâm hỗ trợ để áp dụng cái công nghệ cao.
Để sản xuất theo cái nghị quyết 09 của tỉnh ủy.
Xác định ứng dụng công nghệ cao vào lĩnh vực nông nghiệp là khâu đột phá để phát triển kinh tế xã hội của thị xã Tân Châu.
Do vậy, thời gian tới, thị xã Tân Châu sẽ tiếp tục thực hiện và phát triển 6 vùng quy hoạch ứng dụng công nghệ cao.
Đồng thời còn đưa ra mục tiêu phấn đấu đến năm 2020 sẽ có 10% diện tích ứng dụng công nghệ cao.
Và đến năm 2030 đạt 30% diện tích.
Phòng Kinh tế đã đặt hàng với Sở Khoa học Công nghệ để nghiên cứu ứng dụng đề tài xây dựng và phát triển mô hình.
Vườn cây ăn trái gắn với du lịch sinh thái trên sông, kết hợp nghệ thuật đờn ca tài tử.
Rồi tham quan các làng nghề, rồi thưởng thức các món ăn đặc sản tại Tân Châu.
Vừa giới thiệu vừa tiêu thụ được các mặt hàng đặc sản của địa phương.
Rồi thực hiện một số giống lúa mới có năng suất và chất lượng cao.
Điều kiện biến đổi khí hậu, các mô hình trồng nấm, trồng lan, cắt cành.
Gieo tinh nhân tạo bò, mô hình nuôi lươn sinh sản bán nhân tạo.
Nhân rộng các mô hình nhà màng, tiếp tục duy trì tổ chức thực hiện cánh đồng lớn trên địa bàn của thị xã.
Với những kết quả đã đạt được như trên, cho thấy việc ứng dụng công nghệ cao vào sản xuất nông nghiệp.
Là hướng đi tất yếu để cơ cấu lại nền sản xuất nông nghiệp của Tân Châu.
Đồng thời đưa nông nghiệp phát triển bền vững.
Thực hiện được mục tiêu cải thiện thu nhập và nâng cao đời sống của người nông dân.